Được khởi công xây dựng từ tháng 8 năm 2012 với 4 gói thầu chính, đến nay dự án đạt gần 72% khối lượng.
Dù đại dịch COVID-19 bất ngờ bùng phát và diễn biến phức tạp, các nhà thầu vẫn làm việc hết công suất, tiến độ mỗi tháng tăng lên khoảng 2%.
Dự kiến trong năm 2020, các hạng mục tiếp theo như lắp đặt hệ thống đường dây, hệ thống cơ điện, thông tin tín hiệu trên toàn tuyến sẽ được hoàn thiện, sẵn sàng phục vụ người dân vào cuối năm 2021.